Tại Hà Nội, việc quét mã QR code là điều kiện bắt buộc để thành phố cho phép các cửa hàng ăn uống, siêu thị, thời trang hoạt động trở lại.
Tuy nhiên thì tại nhiều địa điểm kinh doanh, khi mà không có nhân viên yêu cầu quét mã QR code, đa phần người mua vẫn lơ là, chủ quan trong việc này.
8 giờ sáng trên phố Dương Quảng Hàm, tại cửa hàng bán bánh mì này, khách đến mua hàng khá đông.
Tuy nhiên, việc quét mã QR code không phải ai cũng biết và thực hiện được.
Người mua bánh thịt thì quét, còn người mua bánh không thì người ta đi luôn thì người ta không quét được.
Trên nhiều tuyến phố tại địa bàn thành phố Hà Nội, các cửa hàng phục vụ ăn uống, thời trang đã hoạt động trở lại khi nới lỏng giãn cách.
Mặc dù các cửa hàng hầu hết đã chấp hành tốt việc dán mã QR code, nhưng người dân đến mua sắm đều chưa tự giác quét mã khai báo y tế.
Đặc biệt là những shipper khi đến các cửa hàng hầu hết quên công đoạn quan trọng này.
Tôi cũng có.
Có gặp nhiều những trường hợp là người dân có thể là họ quên và có thể ở cửa hàng đông họ cũng quên quét mã QR.
Nhưng mà có những cái cửa hàng thì là có để những cái mã QR code ở những cái chỗ hơi hơi khuất, hơi khó có thể quét.
Những cửa hàng đấy nên để mã QR ở những chỗ nào mà người dân người ta dễ nhìn thấy nhất thì là người ta có thể quét được ngay lập tức.
Trong những ngày này, lực lượng công an phối hợp cùng chính quyền và đoàn thanh niên địa phương thường xuyên đôn đốc, trực tiếp tuyên truyền, tuần tra, kiểm soát.
Thông qua loa phường, cảnh sát khu vực thực hiện tuyên truyền tới từng hộ gia đình, yêu cầu các cửa hàng khi có người đến giao dịch bắt buộc phải quét mã QR code.
Trong khi tiến hành kiểm tra thì có rất nhiều người dân quên mang điện thoại và quên quét mã QR code.
Sau đấy công an phường đã liên tục đôn đốc, kiểm tra, nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Nếu còn tiếp tục tái phạm thì công an phường.
Ủy ban phường Thụy Khuê sẽ tiến hành lập biên bản xử lý theo đúng theo quy định của Ủy ban thành phố Hà Nội. Chú thì.
Có tuổi, thế đâm ra về cái sử dụng này thì bọn chú cũng không được thông thạo lắm.
Mã này thì là có sự hướng dẫn của các đồng chí công an thì là cho người dân người ta nắm bắt được cái sử dụng, cách sử dụng cái mã này.
Công dân ở phường Thụy Khuê này thì là thấy các đồng chí công an là rất là tích cực làm trong cái công tác là.
Đi phòng chống dịch rồi là phổ biến về các cái mã QR để cho dân người ta được nắm bắt được và đồng thời để tránh được cái bệnh dịch Covid này.
Trên thực tế, để việc thực hiện quét mã QR code thực sự hiệu quả, rất cần sự hợp tác không chỉ của các cơ quan chức năng, đoàn thể, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Mà còn từ ý thức của người dân.
Bởi nếu như việc khai báo bằng giấy khó đảm bảo cập nhật thông tin dịch tễ.
Thì QR code giúp các cơ quan chức năng có thể phân tích.
Đánh giá tình hình liên tục, tạo điều kiện thuận lợi cho công tác truy vết khi cần thiết.